Cùng với đó, những ngày gần đây, ghi nhận nhiều trường hợp trẻ nhỏ tại Hà Nội mắc COVID-19.
Trước thắc mắc của không ít phụ huynh, liệu có thể cho trẻ sử dụng các loại thuốc kháng virus?
Để nhanh âm tính hay không? Bác sĩ đã lên tiếng cảnh báo.
Bác sĩ Lê Văn Thiệu, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh, Hà Nội.
Và cũng là người trực tiếp tham gia nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc điều trị tại nhà nhấn mạnh.
Cha mẹ tuyệt đối không dùng thuốc kháng virus cho trẻ bởi hai lý do.
Cụ thể, trẻ nhỏ mắc Covid-19 tỷ lệ rất nhẹ, ít có trường hợp diễn biến nặng.
Nhiều trẻ tự khỏi nên không dùng thuốc kháng virus.
Bên cạnh vấn đề tự khỏi, nếu dùng thuốc kháng virus có nguy cơ diễn biến nặng.
Đối mặt với nguy cơ biến chứng.
Như liên quan đến phụ nữ có thai và cho con bú, không dùng được bởi sẽ liên quan.
Đến các vấn đề về đột biến gen.
Hiện chưa có nghiên cứu gì về tác hại của thuốc kháng virus cho trẻ nhỏ.
Nên không dùng cho trẻ, bác sĩ Thiệu nhấn mạnh.
Cùng quan điểm trên, bác sĩ Nhi khoa Mạnh Cường, tình nguyện viên điều trị mẹ và bé F0.
Tại nhà cảnh báo, cha mẹ không dùng thuốc kháng virus cho trẻ em.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, trẻ em không có chỉ định dùng thuốc kháng virus SARS-CoV-2.
Trừ duy nhất một loại là Remdesivir.
Đây là thuốc đường tĩnh mạch, phụ huynh không thể mua.
Vì có nguy cơ tai biến nặng.
Và nghiên cứu cho rằng Remdesivir có tác dụng với trẻ mức độ nặng và nguy kịch.
Các trường hợp này đều nhập viện và phải sử dụng dưới sự giám sát của các chuyên gia nhi khoa.
Bác sĩ Cường cho biết, trẻ em không nên dùng thuốc kháng virus.
Vì lợi ích của thuốc kháng virus không rõ ràng.
Và chưa có bằng chứng thuốc này giúp trẻ mau khỏi bệnh và hiệu quả.
Tác hại của thuốc kháng virus đối với trẻ em còn tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Như phản vệ hoặc nặng hơn là sốc phản vệ do quá mẫn cảm với thuốc.
Buồn nôn, tiêu chảy, tổn thương gan, tăng men gan.
Phải đánh giá chức năng thận trước khi dùng, mức lọc cầu thận trên 30 ml một pH.
Nếu thận không tốt có thể gây tổn thương thận, phát ban ngoài da.
Bác sĩ khuyến cáo phụ huynh không nên tốn tiền tìm mua các loại thuốc kháng virus cho con.
Thay vào đó, hãy chăm sóc trẻ một cách khoa học theo hướng dẫn của bác sĩ nhi khoa.
Vậy đối với những trường hợp trẻ mắc COVID-19 ở thể nặng.
Thì sẽ được điều trị tại bệnh viện nào tại Hà Nội.
Mới đây, Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn điều chỉnh việc phân luồng tiếp nhận.
Điều trị người bệnh COVID-19, trong đó có đối tượng bệnh nhi.
Tại hướng dẫn mới, Sở Y tế Hà Nội đã bổ sung phân tầng điều trị đối với trẻ em mắc COVID-19.
Cụ thể, trẻ trên 3 tháng tuổi được điều trị tại nhà, nếu không đủ điều kiện điều trị tại nhà.
Bé được chuyển đến cơ sở thu dung quận huyện.
Bệnh nhi COVID-19 có bệnh nền không ổn định hoặc thể trạng béo phì từ 3 tháng tuổi.
sẽ điều trị tại nhà
sẽ điều trị tại các bệnh viện đa khoa có giường bệnh điều trị nhi khoa.
Trẻ mắc covid 19 mức độ trung bình được điều trị tại tầng 2 các bệnh viện đa khoa có khoa nhi.
Ngoài ra, bé có thể chuyển điều trị tới các bệnh viện trung ương, bộ, ngành.
Tầng 3 tiếp nhận bệnh nhi diễn tiến nặng bao gồm 5 bệnh viện Hà Nội là Thanh Nhàn, Hà Đông.
Đức Giang, Sanpon, Sơn Tây và các bệnh viện trung ương, bộ, ngành.
Trước những lo ngại của phụ huynh về việc cho học sinh trở lại trường học, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Bộ Y tế sẽ sớm có hướng dẫn cụ thể về các vấn đề hướng dẫn cách ly học sinh, xét nghiệm COVID-19.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đánh giá, năm học 2021-2022 được triển khai trong điều kiện hết sức khó khăn.
Do ảnh hưởng của dịch Covid 19.
Kế hoạch năm học bị đứt đoạn, chương trình và nội dung giáo dục phải thay đổi theo hướng chỉ còn phần cốt lõi.
Khoảng 9 triệu học sinh phổ thông theo từng giai đoạn khác nhau phải tạm dừng đến trường, chuyển sang học trực tuyến.
Đại diện các sở giáo dục và đào tạo cho biết, học kỳ 1 diễn ra với rất nhiều khó khăn để hoàn thành tiến độ năm học.
và đảm bảo mục tiêu chất lượng giáo dục.
Trong đó, khó khăn lớn nhất là làm sao bảo toàn khi đón học sinh đi học trở lại.
Hầu hết địa phương đề xuất Bộ Giáo dục và Đào tạo kiến nghị Bộ Y tế sớm có hướng dẫn về việc thống kê.
Cách ly học sinh F F1 thống nhất để không ảnh hưởng trên diện rộng, hướng dẫn về tổ chức dạy học bán trú.
Để các địa phương thực hiện đảm bảo an toàn phù hợp.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ đề nghị các địa phương trước hết phải đảm bảo an toàn.
Cho học sinh trở lại trường học trực tiếp, cho rằng trường học chỉ là trường học khi có học sinh, giáo viên.
Thứ trưởng yêu cầu đơn vị chuyên môn sớm hoàn thiện, bổ sung sổ tay an toàn phòng chống dịch.
Với đầy đủ các hướng dẫn cụ thể để thực hiện.
Thứ trưởng nói.
Cố gắng vận động học sinh ra lớp, cố gắng chỉ có lớp học trực tuyến chứ không có trường học trực tuyến.
Không chủ quan với dịch bệnh nhưng cũng không hoang mang lo sợ.
Thứ trưởng lưu ý, các địa phương chú trọng tới chất lượng triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới.
Trong điều kiện khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh, đồng thời chuẩn bị các điều kiện để triển khai.
Cho năm học 2022-2023 ngay từ bây giờ để không bất ngờ với việc triển khai chương trình giáo dục phổ thông.
Mở ở lớp 3, lớp 7, lớp 10.
Cũng theo.
Đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo, trong những ngày tới, Bộ Y tế sẽ có hướng dẫn cụ thể.
Về các vấn đề hướng dẫn cách ly học sinh, xét nghiệm covid mười chín.